Tin quốc tế, cuộc chiến trừng phạt giữa Nga và phương Tây liên quan đến chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine tiếp tục căng thẳng.
Tổng thống Nga Vladimir Putin vào ngày hôm nay đã ký sắc lệnh áp dụng các biện pháp trả đũa kinh tế đặc biệt.
Liên quan đến các hành động mà Moscow coi là thiếu thân thiện của một số quốc gia nước ngoài và tổ chức quốc tế.
Theo Điện Kremlin, sắc lệnh cấm các cơ quan nhà nước các cấp, các tổ chức và cá nhân thuộc thẩm quyền của Liên bang Nga.
Thực hiện các giao dịch và nghĩa vụ đối với các cá nhân và pháp nhân nước ngoài đã bị áp dụng các biện pháp hạn chế trả đũa.
Cũng như cấm xuất khẩu nguyên liệu thô và sản phẩm từ Nga, có lợi cho những cá nhân và thực thể mà nước này đã trừng phạt.
Sắc lệnh nêu rõ các biện pháp nhằm bảo vệ lợi ích quốc gia của Liên bang Nga và dựa theo luật liên bang.
Về các biện pháp kinh tế đặc biệt và các biện pháp bắt buộc của Nga.
Liên quan đến tình hình chiến sự tại Ukraine, Bộ Quốc phòng Nga hôm nay cho biết các tên lửa có độ chính xác cao của nước này.
Đã đánh trúng một trung tâm hậu cần đặt tại một sân bay quân sự gần thành phố Odessa.
Vốn được sử dụng làm địa điểm cung cấp vũ khí mà Kiev nhận được từ Mỹ và các nước phương Tây.
Máy bay của lực lượng hàng không vũ trụ Nga với tên lửa có độ chính xác cao cũng nhắm trúng 6 cơ.